Miền Bắc vừa chấm dứt đợt nồm ẩm kéo dài và chuyển nắng, dự kiến là chuẩn bị đón đợt không khí lạnh nhẹ.
Thời điểm giao mùa này thì rất nhiều bệnh lý phát triển mạnh, trong đó có những bệnh về da.
Tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương liên tiếp tiếp nhận các ca khám và điều trị bệnh da với mặt bệnh rất đa dạng.
Bệnh nhân này xuất hiện mảng ngứa ở chân và dùng cồn để vệ sinh nhưng không khỏi, vết ngứa ngày càng lan rộng hơn.
Thời gian gần đây tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, số ca đến khám vì các mặt bệnh liên quan đến nấm, viêm da, trứng cá gia tăng mạnh từ 20 đến 30.
Với những người có bệnh lý nền mãn tính cũng ghi nhận gia tăng về số lượng bệnh nhân.
Cũng như tình trạng nặng lên của bệnh. Khi mà thời tiết nồm ẩm thì sẽ tạo điều kiện cho vi khuẩn, virus, nấm, rồi mốc có thể có cơ hội để phát triển. Một số người thì có thể người ta đã mắc bệnh nấm da từ trước, những tình trạng mang virus ở trong cơ thể, nhưng mà đến cái giai đoạn nồm ẩm, da bài tiết rất là nhiều các cái mồ hôi hay là chất bã thì nấm da phát triển mạnh mẽ.
Đáng nói, không ít bệnh nhân tự tìm mua thuốc điều trị dẫn đến phản ứng phụ ngày càng trầm trọng. Em bị ngứa gần một tháng nay thì nhà em có sử dụng một thuốc bôi, nhưng mà tại vì em cũng không hiểu rõ thành phần.
Nặng hơn. Và chúng tôi cũng rất là khó khăn trong cái quá trình điều trị cho bệnh nhân để trở lại được cái tình trạng da ban đầu.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo mỗi loại bệnh sẽ có phác đồ điều trị khác nhau.
Người dân nên đến khám sớm khi có dấu hiệu bệnh.
Bên cạnh đó, lựa chọn sản phẩm chăm sóc phù hợp với thời tiết và loại da để tránh bị phản ứng phụ.